Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi gặp mặt các đại biểu người có công tiêu biểu toàn quốc nhân dịp kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ. Dự buổi gặp mặt có.
Các đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư.
Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ và các đồng chí lãnh.
Thấm nhuần đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây của dân tộc Việt Nam.
Và ý nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong suốt 75 năm qua, nhất là trong hơn 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới gần đây.
Đảng và nhà nước ta đã luôn luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, làm tốt công tác.
Đền ơn đáp nghĩa đối với thương binh liệt sĩ, những người có công với cách mạng.
Nhiều chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về ưu đãi đối với người có công đã được ban hành.
Đối tượng hưởng chính sách ưu đãi được mở rộng, các chế độ ưu đãi từng bước được bổ sung hoàn thiện.
Thể hiện sự trân trọng, biết ơn, chăm lo của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Đến nay, đã có hơn 9,2 triệu người có công, bao gồm các cán bộ lão thành cách mạng, cán bộ tiền khởi nghĩa.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ.
Được hưởng các chế độ chính sách ưu đãi.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh.
Đánh giá cao ý chí tự lực tự cường của các thương binh bệnh binh, các gia đình, thân nhân liệt sĩ và người có công.
Đã vượt qua thương tật, mất mát, hy sinh, khắc phục khó khăn, hòa mình vào cuộc sống, tiếp tục cống hiến sức lực trí tuệ.
Nêu những tấm gương sáng trong lao động sản xuất, công tác, chiến đấu, học tập, góp phần bảo vệ và xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp.
Hôm nay được gặp mặt các cụ, các bác, các anh, các chị, các đồng chí đại biểu tiêu biểu tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tôi thật sự xúc động và rất vui mừng được thấy sức khỏe, đời sống của các bậc lão thành.
Cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng, các đồng chí thương binh, bệnh binh ngày càng được các cơ quan đoàn thể, các tổ chức xã hội và nhân dân quan tâm chăm sóc chu đáo.
Và bản thân các đồng chí cũng có nhiều đóng góp tích cực trong cộng đồng cho sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Tiếp tục góp phần xây dựng, phát triển, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam muôn vàn thân yêu của chúng ta.
Thực hiện đúng tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và chỉ thị số 14 của Ban Bí thư về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác người có công với cách mạng.
Đồng chí Tổng Bí thư đề nghị các cấp ủy Đảng, các cơ quan chính quyền, các ngành, các đoàn thể cần phát huy những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện và tổ chức thực hiện tốt hơn các chính sách pháp luật về ưu đãi với người có công với nước, với cách mạng.
Tôi cũng mong muốn và đề nghị các địa phương, các cơ quan đơn vị cũng như mỗi cá nhân.
Bằng những việc làm cụ thể thiết thực với ý thức trách nhiệm cao, hãy chủ động, sáng tạo, triển khai nhiều hoạt động thiết thực hơn nữa.
Coi đó là bổn phận, là trách nhiệm và cũng là tình cảm để tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những người đã cống hiến, hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa của chúng ta.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh tinh thần trách nhiệm.
Của các bộ, ban ngành, đoàn thể, các địa phương trong việc xây dựng kế hoạch và tổ chức nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm.
Góp phần khơi dậy niềm tự hào, ý thức tự tôn dân tộc, giáo dục truyền thống yêu nước, củng cố khối đại đoàn kết dân tộc.
Tăng cường niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời cũng xác định trách nhiệm của thế hệ sau đối với công lao của các thế hệ đi trước.
Trước đó vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu người có công với cách mạng tiêu biểu toàn quốc đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trước anh linh của người, các đại biểu đều bày tỏ lòng thành kính, lòng biết ơn vô hạn.
Tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, hòa bình, độc lập, thống nhất. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Trước đó, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, vào chiều ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi, tặng quà cho các gia đình chính sách trong lực lượng Công an Nhân dân.
Tại thành phố Đà Nẵng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ân cần thăm hỏi.
Tặng quà, gửi lời chúc tốt đẹp nhất của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tới người thân của gia đình liệt sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Hoàng Văn Lai và mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Cam.
Đồng thời mong muốn các gia đình chính sách qua các thời kỳ tiếp tục có những đóng góp xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Đón nhận những phần quà ý nghĩa của lãnh đạo Bộ Công an, thân nhân các gia đình đã bày tỏ lời cảm ơn chân thành trước sự quan tâm, động viên của lãnh đạo Bộ Công an.
Và hứa sẽ nuôi dưỡng các con trưởng thành, kế thừa, phát huy truyền thống tốt đẹp của gia đình và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tại tỉnh Quảng Nam, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng và đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà gia đình ông Lê Ngọc Khánh là con trai liệt sĩ Lê Ngọc Quang, sinh năm 19.
Thượng úy, nguyên cán bộ Ban An ninh huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, hy sinh năm 1967.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã bày tỏ sự trân trọng trước những đóng góp, cống hiến, hy sinh của liệt sĩ Lê Ngọc Quang vì hòa bình.
Độc lập của dân tộc, đồng thời mong muốn các thân nhân liệt sĩ vượt qua khó khăn mất mát, nỗ lực phấn đấu vươn lên trong cuộc sống.
Phát huy truyền thống cách mạng của gia đình, tiếp tục cống hiến, có nhiều đóng góp trong công cuộc xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu mạnh.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng và đoàn công tác đã viếng nhà lưu niệm cụ Huỳnh Thúc Kháng, viếng hương các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ Bắc Trà My, khu di tích an ninh khu 5.
Với phương châm là đảm bảo công khai, minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, giảm chi phí, tiết kiệm thời gian cho công dân. Đã qua 1/3 chặng đường, kết quả bước đầu ghi nhận quyết tâm nỗ lực rất lớn của toàn thể lực lượng xuất nhập cảnh trên cả nước.
Phát sinh đã được điều chỉnh kịp thời, cùng với đó là sự sáng tạo, linh hoạt, đổi mới trong công tác tổ chức đang mang dịch vụ công trực tuyến đến gần với người dân hơn.
Chỉ chiếm một góc khiêm tốn trong khuôn viên triển lãm 60 năm lực lượng cảnh sát nhân dân đang diễn ra tại Bảo tàng Hà Nội, nhưng sức hút của không gian này không hề nhỏ.
Tại đây, Cục Quản lý xuất nhập cảnh bố trí máy móc, phương tiện và cán bộ trực tiếp hướng dẫn hỗ trợ người dân hoàn thành các bước đăng ký cấp hộ chiếu qua dịch vụ công trực tuyến.
Với anh Hưng, trải nghiệm này rất thú vị và hoàn toàn khác biệt so với lần làm hộ chiếu trước đây. Trải nghiệm cái dịch vụ này nó rất tiện lợi. So với trước thì tôi vẫn phải mất thời gian đến nơi làm thủ tục, nhưng mà hiện tại thì bây giờ tôi có thể làm trực tuyến được trên đây.
Triển khai ngay tại triển lãm để hướng dẫn cho người dân và người dân có thể vào đây trực tiếp kê khai để xin được cấp hộ chiếu.
Nhanh nhạy nắm bắt cơ hội để mang đến cho người dân trải nghiệm thực tế.
Cùng với những kênh tuyên truyền khác, cách làm sáng tạo này đang góp phần mang dịch vụ công đến gần người dân hơn.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cũng như trên các nền tảng.
Mạng xã hội bằng các cái phóng sự rồi là video clip, làm thế nào để cho nhân dân dễ tiếp cận và dễ thực hiện.
Để đến khi thao tác đạt được cái hiệu quả cao nhất.
Lượng hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu trong thời gian vừa rồi tăng lên rất nhiều.
Và chúng tôi tự hào rằng là cái dịch vụ công mức độ 4 đã góp phần tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cũng như là giảm tải.
Lượng công dân đến nộp hồ sơ trực tiếp tại các cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Thuận tiện thấy rõ, số lượng người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến cấp hộ chiếu đã tăng lên đáng kể.
Sau 2 tháng triển khai qua cổng dịch vụ công, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã tiếp nhận gần 15.000 hồ sơ.
Chiếm tỷ lệ 15 mười sáu số công dân cấp hộ chiếu trong thời gian qua.
Tuy nhiên, thực tế triển khai cũng còn một số vướng mắc do công dân chưa cập nhật số căn cước công dân mới.
Trong hồ sơ thuê bao di động hoặc một số trường hợp đề nghị cấp hộ chiếu lần đầu lại chọn nộp hồ sơ tại cục.
Trong khi theo quy định là phải thực hiện ở công an cấp tỉnh.
Để thuận tiện, người dân nên nghiên cứu kỹ hướng dẫn được đăng tải rộng rãi trên website chính thức của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Qua 30 ngày đầu thực hiện cao điểm, tình trạng quá tải tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Phòng Quản lý xuất nhập cảnh.
Công an các địa phương đã giảm hẳn.
Thay vì đến nộp hồ sơ trực tiếp thì người dân đã quen với việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến, nỗ lực hết mình để phục vụ công dân.
Đó là quyết tâm của toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng xuất nhập cảnh.
Qua cổng dịch vụ công, người dân có thể đăng ký cấp hộ chiếu ở bất cứ nơi đâu, bất cứ thời điểm nào.
Đồng nghĩa với việc lực lượng quản lý xuất nhập cảnh cũng phải xử lý một khối lượng công việc rất lớn bất kể ngày đêm.
Ghi nhận thực tế thời gian này, số lượng hồ sơ làm hộ chiếu tăng đột biến.
Cao điểm có những ngày lực lượng quản lý xuất nhập cảnh phải xử lý đến 20.000 hồ sơ.
Nỗ lực gấp đôi, gấp ba để phục vụ người dân.
Các phòng xuất nhập cảnh đều huy động tối đa quân số, bố trí lực lượng hỗ trợ người dân ngay từ lối vào.
Chúng tôi cũng đã bố trí cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ để thực hiện cái việc là giải quyết tất cả các cái hồ sơ trong ngày.
Cho đến tận 19 giờ 30 mỗi ngày để đảm bảo là người dân.
Đều được giải quyết hết.
Cán bộ chiến sĩ cũng rất là vui vẻ hỗ trợ người dân.
Mình cảm thấy là ngoài giờ thế này dù cực cho các cán bộ chiến sĩ nhưng mà thuận tiện cho người dân.
Chúng tôi hầu như phải dành toàn bộ thời gian trong giờ hành chính để tiếp nhận hồ sơ.
Hướng dẫn công dân nộp hồ sơ trực tiếp cũng như là trực tuyến.
Còn thời gian ngoài giờ hành chính.
Có nghĩa là trong các ngày lễ, ngày nghỉ và thậm chí là đến đêm thì lực lượng quản lý xuất nhập cảnh lúc đấy mới xử lý hồ sơ và cá thể hóa hộ chiếu rồi phát hành cho công dân.
Ở những địa bàn đặc biệt như miền núi Sơn La, trình độ người dân còn hạn chế.
Không chỉ hướng dẫn tận tình, cụ thể, cán bộ xuất nhập cảnh còn trực tiếp khai thông tin giúp bà con.
Việc phối hợp với các đơn vị chức năng thì chúng tôi cũng đã xây dựng trong kế hoạch, thì trong thời gian tới sẽ triển khai lực lượng.
Phối hợp với công an các huyện thành phố tổ chức tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đồng thời trực tiếp tiếp nhận hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu và giấy thông hành biên giới Việt Lào cho công dân tại cơ sở.
Từ bộ phận tiếp nhận, xử lý hồ sơ cho đến in hộ chiếu để phát hành cho công dân, tất cả các khâu đều hoạt động hết công suất.
Những phát sinh về mặt kỹ thuật trong quá trình vận hành thực tế ở các địa phương sẽ liên tục được báo cáo về Cục Quản lý xuất nhập cảnh để kịp thời hướng dẫn xử lý.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã triển khai một loạt hệ thống trang thiết bị, máy móc kỹ thuật, phần mềm cũng như là hướng dẫn cho cán bộ lực lượng quản lý xuất nhập cảnh ở công an các địa phương.
Do đó là về mặt kỹ thuật chúng tôi cơ bản đáp ứng được yêu cầu đặt ra và anh em cán bộ của công an các địa phương nhanh chóng làm chủ.
Tiếp cận được công nghệ mới, quy trình mới và bắt tay ngay vào để thực hiện.
Trong cái thời gian 90 ngày thì Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã phát huy toàn bộ lực lượng xuất nhập cảnh, không những tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh mà toàn bộ địa phương.
Về từ thái độ tiếp khách, tiếp nhận hồ sơ và giải quyết hồ sơ.
Làm sao đáp ứng được đúng hẹn và đáp ứng được nhu cầu để cho công dân được.
Cấp hộ chiếu cho đúng hẹn và đạt kết quả tốt nhất để công dân xuất cảnh.
Công khai, minh bạch, nhanh chóng, tiện lợi, giảm chi phí, tiết kiệm thời gian.
Lấy người dân làm trung tâm, lấy lợi ích của tổ chức cá nhân làm mục tiêu và động lực.
Thực hiện đề án 06, cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh cả nước đang nỗ lực ngày đêm.
Quyết tâm sớm về đích, đẩy mạnh chuyển đổi số vì nhân dân phục vụ.